Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 1059 phê duyệt đề án tuyên truyền phổ biến luật Cảnh sát biển Việt Nam giai đoạn hai nghìn.
Mục tiêu của đề án là mọi cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và nhân dân nắm được đường lối, chủ trương.
Quan điểm của Đảng về quản lý bảo vệ biển đảo của Tổ quốc, nắm vững những vấn đề cơ bản của Luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Một trong những nội dung quan trọng của đề án là biên soạn phát hành tài liệu tuyên truyền phổ biến luật cảnh sát biển Việt Nam.
Phát hành đến các ban bộ ngành trung ương, địa phương, đơn vị lực lượng vũ trang nhân dân và các cơ quan tổ chức có liên quan.
Tuyên truyền để các quốc gia trên thế giới và trong khu vực hiểu đầy đủ, chính xác hơn về chính sách pháp luật quản lý.
Bảo vệ biển đảo của Việt Nam nói chung, luật cảnh sát biển Việt Nam nói riêng, xây dựng hình ảnh Việt Nam là quốc gia yêu chuộng hòa bình.
Thành viên của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, có trách nhiệm thực hiện nghiêm các cam kết quốc tế.
Và sẵn sàng cùng cộng đồng quốc tế ứng phó với các thách thức chung, hướng tới mục tiêu giữ gìn vùng biển ổn định, hòa bình, hội nhập và phát triển bền vững.